Tổng thống Nga Putin vào ngày 15 tháng 10 tuyên bố các lực lượng nước này đã củng cố vị trí dọc.
Theo tiền tuyến tại Ukraine sau khi ông cho rằng chiến dịch phản công của các lực lượng.
Ukraine đã hoàn toàn thất bại. Trả lời báo chí khi được hỏi về các cuộc giao tranh tại miền.
Đông Ukraine, Tổng thống Putin cho biết một số ý kiến cho rằng cuộc phản công của Ukraine đang.
Bị đình trệ, nhưng trên thực tế nó đã thất bại hoàn toàn. Đối phương đang chuẩn bị các hoạt động.
Tấn công mới, Nga đã nhận thấy rõ điều đó. Nhà lãnh đạo Nga cũng cho biết thêm những gì mà Nga.
Đang thực hiện dọc theo toàn bộ chiều dài chiến tuyến, được gọi là biện pháp phòng thủ tích cực.
Và quân đội của Nga đang cải thiện vị trí gần như trên toàn bộ khu vực này. Theo các nhà phân tích.
Phương Tây, Nga hiện nay kiểm soát khoảng 17,5% diện tích lãnh thổ Ukraine, trong khi đó cuộc.
Phản công kéo dài gần 4 tháng của Ukraine gần như không đạt được bước đột phá lớn nào trong.
Việc giành lại các vùng lãnh thổ.